Là tỉnh có 81 xã được chính phủ đầu tư chương trình 135 giai đoạn 2001.
Thời gian qua, tỉnh Yên Bái đã có nhiều giải pháp giảm nghèo cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đứng đầu các tỉnh Tây Bắc trong công tác giảm nghèo.
Để hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng hóa và nhân rộng mô hình giảm nghèo tại vùng đặc biệt khó khăn.
Tỉnh Yên Bái tập trung hướng dẫn thành lập các tổ hợp tác hỗ trợ phát triển sản xuất.
Ký hợp đồng giao khoán bảo vệ gần 400.000 hectare rừng với tiền chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Góp phần tăng thu nhập cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngoài ra, từ các dự án hỗ trợ xây dựng kết cấu hạ tầng nông thôn vùng đặc biệt khó khăn.
Tại 8 trên 9 huyện thị, đến nay 100% số xã có đường ô tô, điện lưới quốc gia đến trung tâm xã.
Hệ thống thủy lợi đáp ứng nhu cầu phục vụ sản xuất, trường học, trạm y tế cơ bản hoàn thiện.
đáp ứng nhu cầu của nhân dân, góp phần để mỗi năm tỉnh Yên Bái giảm 5% số hộ nghèo.